Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết sẽ tăng cường thêm 2.200 lượt xe khách phục vụ dịp cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Riêng dịp Tết Dương lịch này, thành phố Hà Nội cũng sẽ tăng cường thêm 120 chuyến tại ba bến xe khách Gia Lâm, Mỹ Đình và Giáp Bát.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các bến xe tăng cường kiểm tra giám sát chất lượng phương tiện kinh doanh vận tải.
Đặc biệt, các đơn vị không được tùy tiện tăng thu phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan thẩm quyền phê duyệt.